Đáng chú ý. Thủ tướng chỉ thị cách ly toàn xã hội 15 ngày từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 trên phạm vi toàn quốc. Hai đồng chí công an Đà Nẵng hy sinh khi làm nhiệm vụ. Hà Nội khởi tố bắt tạm giam cặp vợ chồng hành hạ con đến tử vong.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thủ tướng chỉ thị cách ly toàn xã hội 15 ngày từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 trên phạm vi toàn quốc.
Nội dung chỉ thị như sau.
Dịch bệnh COVID-19 đã bùng phát trên phạm vi toàn cầu, làm trên 72 vạn người mắc.
Gần 3,5 vạn người tử vong ở trên 200 quốc gia vùng lãnh thổ.
Và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Ở Việt Nam, số ca mắc đang tăng nhanh từng ngày và có nguy cơ cao lây nhiễm trong cộng đồng.
Dự báo dịch bệnh sẽ lây lan nhanh trên diện rộng, đe dọa nghiêm trọng đến tính mạng.
Sức khỏe con người và kinh tế xã hội của đất nước.
Thực hiện lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Với tinh thần coi trọng sức khỏe và tính mạng của con người là trên hết.
Để tiếp tục chủ động ngăn chặn kiểm soát dịch bệnh.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ubnd tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung cao độ thực hiện các biện pháp phòng chống dịch đã đề ra.
Nhất là chỉ thị số 15 CT TTG ngày 27 tháng 3 năm 2020.
Tuân thủ các chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện có hiệu quả các biện pháp cấp bách sau.
Một, thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày kể từ giờ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Trên phạm vi toàn quốc theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình.
Thôn bản cách ly với thôn bản, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh.
Phân xưởng, nhà máy sản xuất phải bảo đảm khoảng cách an toàn, đeo khẩu trang.
Thực hiện khử trùng diệt khuẩn theo quy định.
Yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu, làm việc tại nhà máy, cơ sở sản xuất.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ, hàng hóa thiết yếu.
Không bị đóng cửa, dừng hoạt động và các trường hợp khẩn cấp khác.
Thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu là 2 mét khi giao tiếp.
Không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu toàn thể nhân dân tự giác chấp hành các yêu cầu.
Các biện pháp phòng chống dịch, tích cực tham gia khai báo y tế tự nguyện.
Thực hiện đầy đủ các biện pháp tự bảo vệ mình, gia đình mình.
Và tham gia có trách nhiệm với các hoạt động phòng chống dịch của các cơ quan chức năng và cộng đồng.
Người đứng đầu doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, cơ sở kinh doanh hàng hóa dịch vụ.
Chịu trách nhiệm áp dụng các biện pháp phòng chống dịch tại cơ sở mình, đảm bảo sức khỏe, an toàn cho người lao động.
Bộ Y tế, Bộ Công an, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Phải thần tốc, cương quyết, dồn mọi nguồn lực bằng mọi giải pháp xử lý triệt để các ổ dịch.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội, quán bar Bắp Ha, thành phố Hồ Chí Minh.
Tranh thủ từng giờ từng phút để truy vết, áp dụng các biện pháp phù hợp đối với tất cả các trường hợp có nguy cơ.
Tiếp xúc với người bệnh, người qua lại ổ dịch, tiếp tục kêu gọi người dân đã qua các ổ dịch này khai báo y tế.
Và yêu cầu liên hệ để được xét nghiệm.
Yêu cầu Bộ Công an phối hợp với ngành y tế lập danh sách những người có liên quan đến các hoạt động của công ty Trường Sinh.
Có nguy cơ lây nhiễm để theo dõi y tế, giám sát, cách ly, xử lý nhanh triệt để các nguồn lây dịch bệnh.
Ubnd các tỉnh, thành phố có liên quan phối hợp chặt chẽ với các bộ và hai thành phố thực hiện tốt nhiệm vụ này.
Thực hiện cách ly tại gia đình, khai báo y tế để phân loại, xét nghiệm và cách ly tập trung nếu cần thiết.
Đối với người đã qua lại bệnh viện Bạch Mai từ ngày 12 tháng 3 năm 2000.
Giao chính quyền cơ sở tổ chức giám sát chặt chẽ tại từng gia đình.
Bộ Công an và Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Tiếp tục khẩn trương thực hiện rà soát, kiểm tra y tế, cập nhật tình hình sức khỏe của những người đã nhập cảnh.
Từ ngày 8 tháng 3 năm 2020 nhưng chưa áp dụng cách ly.
Lập danh sách những người đã tiếp xúc trực tiếp, tiếp xúc gần để phân loại sàng lọc.
Áp dụng biện pháp cách ly phù hợp, cách ly tập trung tại nhà, cơ sở lưu trú.
Các cơ quan đơn vị nhà nước bố trí cho cán bộ công chức viên chức sử dụng công nghệ thông tin làm việc tại nhà.
Chỉ những trường hợp thật sự cần thiết như trực tiếp chiến đấu.
Trực cơ quan, cung ứng hàng hóa dịch vụ thiết yếu, xử lý tài liệu mật và các nhiệm vụ cần thiết khác.
Theo yêu cầu mới đến làm việc tại công sở.
Tăng cường tổ chức họp trực tuyến.
Người đứng đầu chịu trách nhiệm về việc cán bộ nhân viên lây nhiễm dịch bệnh.
Do không chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch tại công sở.
Bộ Giao thông Vận tải, Ubnd các tỉnh thành phố chỉ đạo cơ bản dừng hoạt động vận chuyển hành khách công cộng.
Hạn chế tối đa việc di chuyển từ địa bàn khu vực này sang địa bàn khu vực khác.
Dừng việc di chuyển từ vùng có dịch đến các địa phương khác.
Trừ trường hợp đặc biệt vì lý do công vụ và các trường hợp cung cấp lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm cần thiết.
Xe đưa đón công nhân, chuyên gia của các doanh nghiệp chuyên chở nguyên vật liệu sản xuất.
Giao Bộ Y tế.
Thứ nhất, chỉ đạo các bệnh viện thực hiện các quy trình và quản lý chặt chẽ.
Tránh lây nhiễm chéo trong bệnh viện, kiểm soát chặt chẽ yêu cầu kê khai y tế bắt buộc đối với bệnh nhân, người nhà, người chăm sóc bệnh nhân.
Mỗi một bệnh nhân chỉ được một người chăm sóc.
Dừng việc thăm bệnh nhân tại các cơ sở y tế.
Có quy định chặt chẽ về tiếp nhận bệnh nhân, không để một cá nhân lây nhiễm làm ảnh hưởng đến hoạt động của toàn bộ bệnh viện.
Thứ hai, đề xuất cụ thể cơ chế, chính sách hỗ trợ doanh nghiệp trong nước sản xuất trang thiết bị, dụng cụ y tế.
Đặc biệt là máy thở, máy theo dõi bệnh nhân, máy truyền dịch, máy lọc máu.
Báo cáo Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng chỉ đạo.
Thứ ba, báo cáo Thủ tướng Chính phủ các phương án, kịch bản và khả năng ứng cứu đối với trường hợp khẩn cấp về dịch vào chiều ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Thứ tư, tổ chức sắp xếp việc tiếp tục khám chữa bệnh tại Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Bảo đảm an toàn cho cán bộ, nhân viên y tế và nhân dân theo đề nghị của Ban chỉ đạo và Bộ Y tế.
Thứ năm, xem xét, xử lý các kiến nghị của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội hỗ trợ tạo điều kiện cho Hà Nội kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Sáu, Bộ Y tế tổng hợp và định kỳ công bố hai lần một ngày kết quả xét nghiệm dương tính ở các địa phương, bảo đảm chính xác.
7. Tạm thời đóng cửa các cửa khẩu chính, cửa khẩu phụ dành cho người qua lại từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2020 trên tuyến biên giới với Lào và Campuchia.
Kiểm soát chặt chẽ việc nhập cảnh qua các cửa khẩu quốc tế trên các tuyến biên giới đường bộ.
Tất cả người nhập cảnh từ Lào, Campuchia đều phải cách ly tập trung 14 ngày.
8. Bộ Quốc phòng chỉ đạo tổ chức sắp xếp.
Mở rộng các cơ sở cách ly tập trung.
Tách bạch các trường hợp mới cách ly và đang cách ly, không để lây chéo.
Tăng cường quản lý đường mòn lối mở trên các tuyến biên giới.
9. Bộ Công an tăng cường chỉ đạo việc đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm, nhất là đối với vùng nông thôn.
10. Bộ Tài chính chỉ đạo Tổng cục Hải quan xử lý các vướng mắc trong xuất khẩu khẩu trang vải.
Yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh bảo hiểm không giới thiệu và triển khai gói bảo hiểm liên quan đến bảo hiểm đối với bệnh covid.
11. Các bộ ngành địa phương và các cơ quan báo chí tiếp tục đẩy mạnh thông tin tuyên truyền, ủng hộ chủ trương bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Chấn chỉnh một số báo rút tít gây hoang mang hiểu lầm.
Người chịu trách nhiệm phòng chống dịch không phát ngôn gây hoảng loạn trong nhân dân.
12. Bộ Công Thương, Ủy ban nhân dân các địa phương chú ý bảo đảm hàng hóa lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Cho nhân dân. Hà Nội quy định rõ những trường hợp được ra khỏi nhà.
Chỉ thị cách ly toàn xã hội theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, thôn bản cách ly với thôn bản, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh, phân xưởng, nhà máy sản xuất phải bảo đảm khoảng cách an toàn, đeo khẩu trang, thực hiện khử trùng diệt khuẩn theo quy định.
Tại Hà Nội, 7 giờ sáng ngày 1 tháng 4 vẫn có người dân đi tập thể dục xung quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm. Tuy nhiên, tất cả đều có ý thức giữ khoảng cách.
Lực lượng an ninh phường Hoàn Kiếm và lực lượng bảo vệ Hồ Hoàn Kiếm đã có mặt để tuyên truyền cho người dân về việc cách ly toàn xã hội và khuyên người dân nên trở về nhà.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cũng đã ký ban hành chỉ thị số 05 CTUBNG về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết. Các siêu thị tổng hợp trừ dịch vụ vui chơi, ăn uống tại chỗ.
Trung tâm thương mại bao gồm siêu thị tổng hợp, bệnh viện, chợ dân sinh bao gồm gian hàng lương thực thực phẩm, rau hoa quả, đồ khô, các cửa hàng tiện lợi, bưu điện, ngân hàng, xăng dầu vẫn được mở cửa kinh doanh.
Số ca mắc dịch COVID-19 trên toàn thế giới đã vượt mức 1,1 triệu người.
Italia và Tây Ban Nha tiếp tục là hai quốc gia chịu tác động nhiều nhất khi ghi nhận số ca dương tính với SARS-CoV-2 tăng lên hàng ngày. Hiện Italia đã có tổng cộng hơn 14.600 ca tử vong, trong khi đó con số này.
Tại Tây Ban Nha là gần 11.000 người. Tại Nga, tính đến trưa ngày hôm nay, nước này đã ghi nhận thêm 582 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2, nâng tổng số người nhiễm virus tại nước này lên 4.731 người.
Hầu hết trong số các ca mới nhiễm được ghi nhận ở thủ đô Moscow.
Còn tại châu Á, Nhật Bản cho biết Tokyo đã ghi nhận thêm khoảng 118 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Đây là lần đầu tiên Tokyo ghi nhận các ca nhiễm virus SARS-CoV-2 vượt mốc 100.
Người dương tính trong một ngày, nâng tổng số ca mắc bệnh này lên 891 bệnh nhân.
Trong khi đó, Ấn Độ ngày hôm nay cũng ghi nhận thêm 68 ca tử vong và tổng số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trên cả nước hiện tăng lên gần.
3.000 người. Hai đồng chí công an Đà Nẵng hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, vào khoảng 21 giờ, tổ tuần tra công tác của quân quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành tuần tra trên khắp các tuyến của địa bàn.
Tới địa phận của phường Mân Thái, tổ tuần tra đã phát hiện ra một nhóm đối tượng đang đua xe. Sau khi áp sát, nhóm đối tượng này đã dẫn đến va chạm khiến hai đồng chí hy sinh trong quá trình làm nhiệm vụ.
Hai đồng chí công tác tại đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Sơn Trà đã hy sinh là đại úy Đặng Thanh Tuấn sinh năm 1979 và trung sĩ Võ Văn Toàn sinh năm 1990.
Ngoài ra, va chạm còn khiến một người dân là anh Mai Quốc Long sinh năm 1985, trú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà đang lưu thông trên đường bị thương phải đi cấp cứu.
Ngay trong đêm, Công an thành phố Đà Nẵng đã huy động lực lượng tổ chức truy bắt. Đến 1 giờ, lực lượng công an đã tạm giữ cả 8 đối tượng tham gia đua xe.
Được biết, trước đó, 8 đối tượng này còn thực hiện cướp giật tài sản của người đi đường. Sự việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hà Nội khởi tố bắt tạm giam cặp vợ chồng hành hạ con đến tử vong.
Trước đó vào ngày 2 tháng 4, Công an quận Đống Đa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội danh giết người liên quan đến vụ bé gái sinh năm 2017.
Trú tại thôn Võng La, xã Võng La, huyện Đông Anh, Hà Nội, tử vong.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tuấn và Nguyễn Thị Lan Anh khai nhận từ đầu tháng 3 năm 2020 thường xuyên đánh đập và hành hạ cháu bé.
Đáng chú ý, từ 8 h đến 23 h ngày 29 tháng 3, cả hai đã không cho cháu ăn uống, dùng chân tay và cán chổi bằng kim loại đánh liên tiếp vào người cháu.
Sáng ngày 30 tháng 3, thấy cháu mệt, Lan Anh cho cháu uống sữa nhưng cháu đã nôn và ngất đi.
Cháu bé sau đó được đưa đến bệnh viện Đại học Y để cấp cứu nhưng đã tử vong.
Xử phạt quản trị viên nhóm Zalo thông báo chốt cảnh sát giao thông.
Đó là Nguyễn Quốc Anh trú tại tổ 7, phường Quang Trung và Trần Phương Giang trú tại tổ 15, phường Trần Phú, thành phố Hà Giang.
Là quản trị viên nhóm Zalo đã uống rượu bia không lái xe.
Từ tháng 2 năm 2020, một số thành viên của nhóm đã đăng tải nhiều nội dung thông báo chốt.
Những vị trí mà lực lượng cảnh sát giao thông đang làm việc, kiểm tra nồng độ cồn trên địa bàn.
Việc làm trên đã gây ảnh hưởng đến quá trình thực hiện nhiệm vụ của lực lượng chức năng.
Tạo điều kiện cho những người vi phạm nắm được thông tin.
Từ đó đối phó với việc xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Ảnh hưởng xấu đến công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ đã xử phạt vi phạm hành chính mức cảnh cáo đối với hai trường hợp trên.
Đồng thời yêu cầu khắc phục, gỡ bỏ những thông tin có liên quan.
Khởi tố đối tượng hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2018, Nguyễn Thị Kim Phượng tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Theo sự chỉ đạo của một số đối tượng phản động trong tổ chức ở nước ngoài.
Phượng đã rủ dê câu móc được một số người tham gia vào tổ chức.
Đồng thời tiến hành trưng cầu dân ý được 159 người để bầu cho Đào Minh Quân làm tổng thống.
Việt Nam Cộng Hòa.
căn cứ kết quả điều tra vào ngày hai mươi ba tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tiến hành bắt giữ Nguyễn Thị Kim Phượng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phượng.
Lực lượng công an thu giữ 5 lá cờ ba sọc cùng với nhiều tài liệu vật chứng khác có liên quan.
Triệt phá ổ nhóm gây ra gần 10 vụ trộm cắp xe máy tại các khu.
Các đối tượng gồm Lê Tiến Sơn, 23 tuổi, trú tại Thạch Thành, Thanh Hóa.
Lê Việt Dũng, 28 tuổi, trú tại Yên Phong, Bắc Ninh.
Trần Quang Võ, 27 tuổi, trú tại Kiến Sương, Thái Bình.
Và Phạm Văn Cường, 29 tuổi, trú tại Sóc Sơn, Hà Nội.
Trong đó Dũng, Sơn và Võ là các đối tượng đi trộm cắp xe máy.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Sinh viên chưa lên Hà Nội, xe máy để ở các khu trọ sơ hở không người trông giữ.
Ba đối tượng này đã cùng thuê một phòng trọ tại phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm.
Cứ tầm dạng sáng, ba đối tượng mặc áo của các hãng xe ôm công nghệ.
Lang thang vào các khu trọ tìm xe máy để sơ hở.
Từ tháng 12 năm 2019 cho đến tháng 3 năm 2020.
Ổ nhóm này đã gây ra 8 vụ trộm cắp với thủ đoạn vợ tương tự.
Tài sản trộm được đem bán cho Phạm Văn Cường và một số đối tượng khác.
Với giá từ 5 đến 6 triệu đồng một xe máy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đang tạm giữ hình sự.
Các đối tượng trên để tiếp tục đấu tranh mở.
Rộng vụ án. Lực lượng công an đảm bảo an ninh trật tự trong mùa dịch.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Không chỉ tuyên truyền động viên, nắm chắc di biến động của dân cư.
Phục vụ công tác kiểm soát và phòng chống dịch covid mười chín.
Công an phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Còn thực hiện tốt nhiệm vụ của mình là đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Tất cả các lực lượng công an phường đang trực trăm trong quân số.
Một lực lượng trật tự đi ra ngoài đường làm.
Một là làm trật tự.
Hai là nhắc nhở người dân, mọi người dân trên mặt đường.
Để xe là phải có khóa chữ U.
Hai là phải trông coi.
Ba là phải để nó cẩn thận, ra ngoài là khóa cửa.
Cái nữa là về lực lượng hình sự.
Thì tăng cường xuống tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Và xuống tất cả khu nhà trọ.
Để tuyên truyền nhắc nhở và kiểm tra.
Phòng ngừa liên quan đến cái việc.
Tài sản của những người trọ đến thuê trọ.
Cảnh sát khu vực đã vào.
Tất cả các cơ quan xí nghiệp đã cam kết.
Phòng ngừa là không để tài sản.
Nhất là tiền.
Không để cơ quan.
Và cái hai là nhắc nhở.
Sự bảo vệ của cơ quan xí nghiệp ấy.
Là phải nêu cao tinh thần.
Tuần tra kiểm soát.
Không để sơ hở để cho.
Kẻ gian lợi dụng để trộm cắp tài sản.
Công an phường vẫn tiếp tục tăng cường.
Triển khai các biện pháp.
Trước những diễn biến phức tạp.
Do các đối tượng lợi dụng dịch bệnh.
Để gây mất ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Như xử lý nghiêm.
Những người tung tin đồn thất thiệt.
Tuyên truyền sai sự thật về dịch bệnh.
Gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Chủ động nắm tình hình.
Không để đột xuất bất ngờ.
Và tình hình phức tạp về an ninh trật tự.
Từ đầu mùa thì bên các anh cảnh sát khu vực.
Cũng như là công an phường Trung Hòa.
Đã tiến hành kiểm tra và rà soát.
Tất cả các hộ gia đình.
Cũng như là các phòng trọ.
Các căn hộ cho thuê.
Để đảm bảo an ninh khu vực.
Cũng như là các đối tượng.
Bên tôi cũng đã được các cảnh sát khu vực.
Đến nhắc nhở và kiểm tra.
cũng như là đôn đất thuyền xuyên
Về vấn đề tội phạm.
Cũng như là các vấn đề tệ nạn xã hội.
Trong khu vực.
Sau đó thì bên chúng tôi cũng đã tiến hành.
Làm theo đúng như chỉ đạo của công an phường.
Đối với người dân ở đây.
Hình bóng của cán bộ chiến sĩ công an phường.
Luôn hiện hữu.
Có mặt ở từng con phố.
Tới từng gia đình.
Làm tốt công tác tuyên truyền, nhắc nhở người dân.
Nâng cao ý thức bảo vệ tài sản.
Đồng thời tuyên truyền hình thức hoạt động.
Của các loại tội phạm.
Lợi dụng vào thời điểm dịch bệnh bùng phát.
Để gây án.
Với việc làm của các anh là thường xuyên.
Gần dân, sát dân.
Đã được ghi nhận, đánh giá cao.
Khi mà nhà ai cũng đóng cửa.
Từ các cửa hàng cửa hiệu.
Không mở một cái gì hết.
Nên là đường phố rất là vắng vẻ.
Nhưng mà tôi thấy vấn đề là các anh công an.
Các anh tuần tra thường xuyên.
Qua khu vực chúng tôi.
Cho dù chúng tôi là một cái xóm rất nhỏ.
Nhưng mà các anh vẫn đi tới đi lui.
Để bảo vệ tài sản cho dân.
Để bình yên.
Cho cuộc sống của dân được bình yên hơn.
Tôi thấy là các anh rất là vất vả.
Đêm ngày tuần tra canh gác.
Còn cái vấn đề là nhiều.
Khi cũng có các anh đến tận nơi gõ cửa.
Tức là gõ cửa từng nhà.
Hỏi xem gia đình có ai.
Vì vấn đề ở xa đâu về.
Và sức khỏe ra sao.
Các anh rất quan tâm gia đình một.
Từ cá nhân chúng tôi.
Thế nên tôi thấy các anh như là.
Con cháu trong gia đình chúng tôi.
Để duy trì công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Và phòng chống dịch bệnh covid 19.
Công an phường đã phối hợp với các tổ dân phố.
Và các tổ tự quản.
Thành lập 5 tổ chốt.
Thực hiện tuần tra 3 k khép kín.
Tại địa bàn 24 trên 24 giờ.
Sẵn sàng xử lý khi có tình huống.
Đột xuất bất ngờ.
Với sự vào cuộc nghiêm túc.
Và tinh thần trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Tình hình an ninh trật tự sẽ được giữ vững.
Người dân không bị hoang mang.
Trước dịch bệnh.
Cũng như lo lắng về tài sản của mình.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Bản tin tổng hợp tuần 1 tháng 4 của chúng tôi.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin.
trên kênh antv